Ít giờ sau khi nhà vua Thái Lan Maha Vajiralongkorn chính thức khai mạc Hạ viện khóa mới.
Hai đảng có đông nghị sĩ nhất tại Hạ viện là đảng Tiến bước MFP và đảng Vì nước Thái Phiêu Thái.
Đã nhất trí sẽ bầu lãnh đạo đảng Prachachat, ông An Muhammad Nomatha làm chủ tịch Hạ viện Thái Lan.
Phát biểu trong cuộc họp báo tối ngày 3 tháng 7, lãnh đạo đảng MFP Pita Limjaroenrat cho biết.
Cả 6 đảng còn lại trong liên minh tiềm năng MFP đứng đầu, trong đó bao gồm cả đảng Prachachat đều ủng hộ phương án trên.
Ông khẳng định thỏa thuận này đạt được với sự thống nhất giữa 8 đảng trong liên minh.
Đồng thời xác nhận liên minh sẽ đề cử ông là ứng cử viên thủ tướng duy nhất.
Trước đó, MFP và Pheu Thái đã bất đồng về vị trí chủ tịch Hạ viện khi MFP dứt khoát cho rằng.
Vì họ là đảng giành được nhiều ghế nghị sĩ nhất nên có quyền lãnh đạo Hạ viện.
Trong khi Pheu Thái tin rằng chức chủ tịch Hạ viện nên dành cho người của đảng này vì MFP đã có vị trí thủ tướng.
Trong cuộc tổng tuyển cử vào ngày 14 tháng 5 vừa qua, MFP đã giành được 151 ghế tại Hạ viện.
Gồm 500 ghế, nhiều hơn 10 ghế so với đảng Pheu Thái.